Như là một cái sản phẩm đặc trưng gắn với cái việc phát triển kinh tế đêm của thành phố Hồ Chí Minh.
Và nó đảm bảo được cái nhu cầu của người dân trên địa bàn của quận 12.
Và bên cạnh đó thì nó cũng giải quyết được cái việc an ninh trật tự ở cái khu vực này.
Và quan trọng đó là giải quyết được việc làm cho người dân ở trên cái khu vực của phường Tân Hưng Thuận.
Cũng như là các phường lân cận.
Mọi hoạt động tại đây phải đáp ứng các yêu cầu về an toàn công trình xây dựng.
An toàn phòng cháy chữa cháy và đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trường hợp kinh doanh có phát sinh doanh thu, lợi nhuận, người dân thực hiện nghĩa vụ nộp thuế theo quy định.
Ủy ban Nhân dân quận không thu bất cứ chi phí gì khác của nhà đầu tư.
Hoạt động công viên, khu vui chơi chủ yếu phục vụ cho nhu cầu nhân dân.
Và yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Khoảng 10% cơ sở vi phạm, đây là con số thống kê ban đầu.
Sau cao điểm thực hiện kiểm tra toàn diện an toàn.
Phòng cháy chữa cháy, cư trú, điều kiện kinh doanh đối với các cơ sở kinh doanh nhà trọ.
Phòng trọ, chung cư mini, nhà ở cho thuê trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trước cao điểm kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các cấp.
Đã tiến hành khảo sát, đánh giá đưa vào danh sách thuộc diện phải kiểm tra.
Theo đó, xác định được khoảng 42.000 cơ sở, tập trung vào các loại hình.
Nhà ở nhiều phòng, nhà trọ cho thuê, chung cư mini.
Thực hiện kiểm tra từ đầu tháng 10 đến nay, báo cáo của thành phố Thủ Đức.
Các quận, huyện gửi lên phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã thực hiện kiểm tra được khoảng 40.000 cơ sở, đạt khoảng 95% khối lượng công việc.
Qua cái kiểm tra này thì về phát hiện số lượng cơ sở mà vi phạm thì khoảng 10%.
Và xử phạt hành chính thì cũng rất nghiêm túc và khoảng 7 tỷ.
Riêng về lĩnh vực phòng cháy thì chúng tôi thấy rằng là cũng đã khắc phục được một số cái lỗi vi phạm trực tiếp.
Để hướng dẫn cơ sở đảm bảo an toàn.
Qua kiểm tra lần này thì những lỗi vi phạm chính là về mặt xây dựng.
Đa số các cái cơ sở này là đều là nhà ở riêng lẻ.
Chuyển đổi công năng qua các loại hình này như nhà ở, phòng trọ, nhà ở cho thuê gì đó.
Hầu hết là cái vấn đề là lỗi vi phạm về xây dựng thì được đánh giá là tương đối là khá là phổ biến.
Còn lĩnh vực phòng cháy thì là vi phạm chính của các cơ sở này là.
Khi chuyển đổi công năng thì nó không đảm bảo về cái điều kiện về lối thoát nạn.
Giải pháp ngăn cháy và các hệ thống điện bên trong là không an toàn.
Đặc biệt, qua cao điểm tổng kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện ra.
Một biến thể mới về nhà trọ, phòng trọ, đó là loại hình Sleepbox, hộp ngủ.
Loại hình này có diện tích rất nhỏ, chỉ từ 3 đến 4 mét vuông dành cho một người ở.
Với thiết kế khung thép, cửa nhôm, chung vách, chồng lớp và đối xứng.
Chỉ chừa lối đi chung nhỏ và duy nhất ở giữa.
Chủ cơ sở đã tận dụng triệt để mọi không gian ở mỗi tầng để xây dựng.
Làm sao càng được nhiều phòng càng thu được nhiều tiền.
Tuy nhiên, vấn đề an toàn của người thuê ở thì bị bỏ ngỏ.
Đáng nói, loại hình này đang nhắm đúng vào nhu cầu có thực.
Từ các lao động trẻ độc thân và sinh viên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là em ở một mình, mà ở một mình thì ở mấy cái chỗ rộng hơn thì không có đủ tiền.
Để đáp ứng vào vấn đề tài chính luôn. À, Dạ, rẻ. Thì em cũng khảo sát trước rồi.
Chỗ này nó hỗ trợ cho em về giá.

Đây là một loại hình tôi cho rằng là khá nguy hiểm.
Với diện tích quy mô thì rất hạn hẹp.
Nhưng mà con người ta sống trong một điều kiện diện tích rất nhỏ.
Mà cái điều kiện mình thoát nạn là rất nguy hiểm.
Không đảm bảo về số lượng thoát nạn.
Không đảm bảo về cái chiều rộng các hành lang cầu thang.
Cũng đặc biệt là cái lối thoát nạn từ cái điểm xa nhất vào cái cầu thang bộ rất xa.
Và đặc biệt là hầu hết buồng hang là không được đóng kín.
Như vậy thì thêm nữa là.
Những điều kiện kỹ thuật, thiết bị phòng cháy cháy lắp đặt tại đây.
Không đạt yêu cầu.
Vậy những đối tượng này mà trong quá trình mà hoạt động.
Mà không được sự kiểm soát chặt chẽ của các cơ quan quản lý.
Chuyên ngành về xây dựng, về phòng cháy.
Tôi cho rằng là hậu quả thiệt hại chắc chắn sẽ xảy ra.
Liên quan đến vấn đề này.
Tại buổi làm việc, báo cáo kết quả thực hiện chỉ thị số.
Ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong tình hình mới vừa được tổ chức mới đây.
Đồng chí Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh thông tin.
8 tháng đầu năm nay, số vi phạm chưa nghiệm thu.
Về phòng cháy chữa cháy đã đi vào hoạt động.
Tăng 291 cơ sở so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng số vi phạm lên tới 608 cơ sở.
Trong 8 tháng qua, thành phố đã xảy ra 393 vụ cháy.
làm chết 8 người, bị thương 11 người.
Gây thiệt hại khoảng 14.000 m2 xây dựng.
Và nhiều tài sản có giá trị.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 4,8 tỷ đồng.
Để xử lý dứt điểm, Công an thành phố đã tham mưu.
Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành nhiều kế hoạch.
Tổ chức lực lượng triển khai kiểm tra, thẩm duyệt.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Tại các dự án, công trình, cơ sở kinh doanh.
Sản xuất trên địa bàn.